Trong đợt mưa lớn vừa qua, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã chịu nhiều thiệt hại nặng nề.
Tới nay, nước đã rút hoàn toàn, giao thông đã trở lại bình thường.
Tuy vậy, công tác khắc phục hậu quả vẫn được người dân thành phố Vinh tiếp tục triển khai.
Hiện tại nước tại khu vực chợ Vinh đã rút hẳn, tuy nhiên đống hàng hóa tiền tỷ đã chất thành rác.
Không những gây thiệt hại cho bà con tiểu thương mà còn ảnh hưởng đến môi trường khi không thể thu dọn ngay lập tức.
Chưa thể thống kê được số thiệt hại của bà con.
Khu vực bị thiệt hại lớn nhất là Đình Tây và Đình Đông Chợ Vinh với hơn 1.800 kiosk bị ảnh hưởng bởi mưa lớn.
Hiện lực lượng của ban quản lý chợ tập trung giúp tiểu thương thu dọn sắp xếp phơi phóng hàng hóa để bà con sớm ổn định kinh doanh trở lại.
Cùng với đó, các khu vực trồng rau màu trên địa bàn thành phố cũng đang được chính quyền địa phương chỉ đạo người dân sớm khắc phục hậu quả, tiếp tục tái sản xuất.